Thưa quý vị, trong các bản tin trước thì chúng tôi đã phát sóng phóng sự có tên là.
Đoàn xe chở vật liệu xây dựng có dấu hiệu quá tải, lộng hành về đêm.
Địa điểm được phóng viên ghi nhận là trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và để biết được những chiếc xe chở cát có dấu hiệu vi phạm về tải trọng.
Di chuyển trên tuyến đường Thượng Cát, Liên Mạc, Tây Tựu bắt nguồn từ đâu?
Thì phóng viên INTV đã tiếp tục có ghi nhận thực tế.
Và phóng sự sau đây sẽ chỉ ra một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Xe chở cát nối đuôi nhau.
Nhiều xe không phủ bạt.
Vật liệu cao quá thành thùng.
Lộng hành về đêm.
Những chiếc xe này từ đâu?
Lúc nào cũng có, nhưng mà có các chú mà cứ ngồi đây, nếu mà thấy có công an là báo họ là họ không đi nữa. Tối chạy nhiều, đường cái vắng là nó chạy.
Tuyến đường Thượng Cát Tây Tựu và ngược lại.
Ban ngày, không khó để bắt gặp những chiếc xe trọng tải lớn như thế này.
Ghi nhận tại dốc Vai Bò.
Xe ra vào tại ngõ 280 đường Thượng Cát.
Sau khi lấy cát, xe di chuyển lên tuyến đường đê.
Tại đây có cắm biển.
Tải trọng cho phép 13 tấn.
Cuối ngõ 280 là bãi tập kết vật liệu xây dựng.
Thuộc công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Hoàng Bình.
Và Hợp tác xã Đồng Ba.
Ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát ra văn bản số.
Thông báo về việc dừng hoạt động kinh doanh trung chuyển vật liệu xây dựng.
Trong mùa mưa lũ.
Đối với công ty cổ phần xây dựng.
Và sản xuất vật liệu Hoàng Bình.
Yêu cầu công ty dừng hoạt động.
Từ ngày 15 tháng 6.
Đến ngày 31 tháng 10.
2023. Nghiêm cấm mọi hoạt động.
Khai thác, trung chuyển, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tại đây sẽ được tổ công tác.
Tuần tra lưu động và trực chốt.
24 trên 24 giờ.
Thời gian tuần tra kiểm tra.
Từ 7h30 đến 17h30.
Thời gian trực chốt.
Từ 17 h 30 đến 7 h 30.
Sáng ngày hôm sau.
Theo ghi nhận thực tế.
Những ngày tháng 8 vừa qua.
Bằng cách nào đó.
Về đêm muộn.
Những chiếc xe tải vẫn nối đuôi nhau.
Ra vào khu vực ngõ 280 Thượng Cát.
Xe từ ngõ ra.
Đều chở vật liệu xây dựng.
Các phương tiện xe tải.
Chở vật liệu xây dựng.
Di chuyển trên đường Thượng Cát.
Hướng từ Đan Phượng.
Về quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực này.
Một phần sẽ rẽ về đường Nhổn.
Và một phần sẽ đi thẳng về phía đường Liên Mạc.
Sau khi di chuyển trên tuyến đường đê Thượng Cát.
Các xe sẽ xuống đường Tây Tựu.
và một phần sẽ đi thẳng về phía đường liên mạc
Lực lượng chức năng cho biết.
Việc xử lý những chiếc xe chở vật liệu xây dựng.
Có dấu hiệu quá tải.
Gặp nhiều khó khăn.
Xử phạt được xe này.
Nhưng xe khác vẫn chạy.
Nếu không có sự ngăn chặn từ gốc.
Từ bến bãi.
Thì xe vẫn chạy.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Thực trạng có thể thấy rõ.
Chính quyền địa phương có nắm bắt được điều này hay không?
Công tác quản lý.
Kiểm tra đối với các trường hợp.
Đã bị dừng hoạt động như thế nào?
Và nếu phát hiện vi phạm.
Sẽ xử lý ra sao?
Chúng tôi đã liên hệ.
Đặt lịch làm việc với.
Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát.
Để giải đáp những câu hỏi trên.
Đến nay vẫn chưa nhận được câu trả lời.
Chính thức về vấn đề này.
Nếu chính quyền địa phương.
Và lực lượng chức năng.
Vào cuộc muộn ngày nào.
Thì vi phạm vẫn tiếp diễn ngay đó.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn.
Từ những cấp có thẩm quyền cao hơn.